Công tác cải cách thủ tục hành chính triển khai nhiều nội dung còn chưa quyết liệt, chưa đồng bộ.
Nhiều cơ quan, bộ ngành và địa phương còn để xảy ra tình trạng trục trặc, trên bảo dưới không nghe.
Đây là những tồn tại mà Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ rõ.
Tại cuộc họp với Ban chỉ đạo cải cách hành chính của Chính phủ vào chiều nay.
Phát biểu kết luận tại cuộc họp, Thủ tướng nêu rõ chất lượng các văn bản còn hạn chế.
Trồng chéo, kém chất lượng, chậm được sửa đổi.
Trong số hơn 18.000 văn bản được kiểm tra năm hai nghìn mười tám.
Thì có tới gần 400 văn bản ban hành có dấu hiệu trái nội dung, trái thẩm quyền.
Có nội dung sai nghiêm trọng.
Thủ tướng thẳng thắn nhận định đất nước pháp quyền thì không thể có tình trạng sai nội dung văn bản như vậy.
Thủ tướng cũng đặt câu hỏi xuất phát từ nguyên nhân nào để làm sai văn bản.
Rồi một số cơ quan thực hiện chế độ tiếp công dân chưa thường xuyên.
Chưa đối thoại, tháo gỡ cho người dân và doanh nghiệp.
Tình trạng công dân, doanh nghiệp hỏi cơ quan nhà nước không trả lời, im lặng kéo dài vẫn còn.
Đặc biệt, cái đáng lên án trong xã hội là tình trạng tham nhũng vặt gây phiền hà.
Cho người dân ở cơ quan hành chính và được một số đơn vị công lập vẫn còn.
Thủ tướng yêu cầu phải có hội nghị toàn quốc về chống tham nhũng vặt.
Tình trạng này cần phải được lên án và phán xét nghiêm minh.
Tình trạng gây khó khăn cho người dân và doanh nghiệp vẫn còn là hiện tượng gây nhức nhối.
Trong xã hội, đâu đó lợi ích cục bộ của ngành, địa phương còn dai dẳng.
Chưa thể giải quyết triệt để vì lợi ích chung của người dân và doanh nghiệp.
Thủ tướng chỉ rõ đây chính là nguyên nhân gây nên tình trạng tham nhũng vặt.
Năm 2019, Thủ tướng yêu cầu tập trung hoàn thiện thể chế pháp luật.
Sửa các văn bản lạc hậu, sai sót, đồng thời nâng cao chất lượng, hiệu quả thực thi pháp luật.
tất cả địa phương các ngành đều có phương án đơn giản cách giảm điều kiện kinh doanh
các ngành đều có phương án đơn giản cách giảm điều kiện kinh doanh
Thủ tướng chỉ đạo sớm hoàn thiện dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật năm hai nghìn.
Một số nghị định của chính phủ.
Trong đó Nghị định 59 về theo dõi thi hành pháp luật.
Bộ Tư pháp khẩn trương ban hành bộ tiêu chí để theo dõi.
Đánh giá mức độ hiệu quả thực thi pháp luật tại các bộ ngành, các địa phương.